Mỗi dịp Tết đến xuân về cũng là dịp để bày tỏ lòng tri ân của chúng ta đối với những người đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Những ngày này, tuổi trẻ các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị lại cùng nhau tiến hành làm sạch đẹp khuôn viên các nghĩa trang, gắn hoa tươi và dâng hương lên hàng nghìn phần mộ liệt sĩ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghĩa trang liệt sĩ huyện Triệu Phong.
Trong không khí hối hả của những ngày cuối năm, tuổi trẻ huyện Triệu Phong vẫn dành một góc tâm linh hướng về các anh hùng liệt sĩ bằng việc làm chăm sóc các phần mộ tại các nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn toàn huyện.
Mỗi một đoàn viên đều ý thức được nghĩa cử cao đẹp và những tình cảm đầy trách nhiệm của mình thông qua những phần việc cụ thể như dọn dẹp vệ sinh, thay hoa và thắp nén hương thơm lên các phần mộ của các anh.
Nhằm tưởng nhớ và ghi ơn các anh hùng không tiếc sương máu đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.

Chỉ đạo các đoàn cơ sở cùng với đoàn trực thuộc để triển khai các hoạt động.
Và trong đó hoạt động nổi bật là hoạt động thay hoa ở các cái phần mộ liệt sĩ.
Các cái địa chỉ đỏ, các cái tượng đài trên địa bàn.
Và qua hoạt động này thì nhằm giáo dục truyền thống của tuổi trẻ với tinh thần là uống nước nhớ nguồn.
Với sự chung tay góp sức của tuổi trẻ, xuân này trên những phần mộ của các anh.
Lại được gắn những bình hoa mới.
Đây không chỉ là việc làm thể hiện tấm lòng tri ân đối với các anh hùng liệt sĩ.
Mà còn nhắc nhở thế hệ trẻ cũng như mọi người dân chúng ta hôm nay.
Hãy sống và cống hiến hết lòng vì quê hương đất nước.